Thì nó cũng có thể bị. Và cái điều như tôi nói ngay từ đầu, nguyên nhân của trĩ nó là do colagen thì các bạn phải bù colagen.
Đối với việc điều trị bệnh trĩ thì thời gian sẽ kéo dài trong khoảng bao lâu thưa bác sĩ?
Mức độ nhẹ chỉ có là trĩ độ 1 hoặc là trĩ độ 2 mới.
Thì cái thời gian điều trị của các bạn là mất khoảng chừng 8 tuần các bạn.
Tức là mỗi tuần đến khám rồi sau đó sẽ được thầy thuốc hướng dẫn cho các bạn cách dùng thuốc đơn giản như thế nào.
Rồi cách tập những bài tập đại tiện như thế nào.
Rồi cách ăn uống bổ sung như thao.
Thì nói chung là khoảng 8 tuần các bạn.
Và hy vọng là với những thông tin mà bác sĩ vừa đưa ra.
Thì người bệnh sẽ có những kiến thức đầy đủ hơn về bệnh trĩ.
Trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư xây dựng khang trang theo mô hình hiện đại.
Bố trí hệ thống kiểm soát chất lượng đạt chuẩn quốc tế.
Đảm bảo các yêu cầu về mặt kỹ thuật và điều kiện vô khuẩn tại phòng nội soi và phẫu thuật.
Hệ thống trang thiết bị, máy móc.
Được nhập khẩu đồng bộ từ các quốc gia tiên tiến.
Như hệ thống nội soi Fuji 7000.
Hệ thống phẫu thuật nội soi 3D.
Đặc biệt là dụng cụ phẫu thuật robot cầm tay cơ học.
Cho phép trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tự tin làm chủ các kỹ thuật nội soi và phẫu thuật nội soi hiện đại.
Khắc phục tối đa những nhược điểm của các phương pháp truyền thống.
Đem đến kết quả điều trị tốt nhất cho bệnh nhân.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục sức khỏe.